Ngày 10 tháng 6 tại làng thanh niên lập nghiệp Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra Ngày hội Văn hóa Thanh niên các dân tộc miền núi năm 2019.
Do Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam tổ chức.
Tham gia ngày hội có hơn 500 đoàn viên thanh niên đến từ các huyện đoàn, thị đoàn, thành đoàn.
Và đoàn trực thuộc trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Ngày hội văn hóa thanh niên các dân tộc miền núi nhằm mục đích đẩy mạnh công tác giáo dục.
Truyền thống văn hóa dân tộc trong xu thế hội nhập quốc tế, giới thiệu các giá trị văn hóa.
Các địa phương, rèn luyện kỹ năng sống và tạo sân chơi cho thanh niên các dân tộc miền núi.
Và thanh niên đồng bằng được giao lưu, học hỏi kinh nghiệm.
Đồng thời phát huy tinh thần của tuổi trẻ trong xung kích.
Tình nguyện về với các địa bàn khó khăn, trọng điểm để lập nghiệp.
Góp phần củng cố quốc phòng an ninh, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tại ngày hội, tỉnh đoàn Quảng Nam đã bàn giao 3 công trình thanh niên.
Cho các hộ gia đình tại làng thanh niên lập nghiệp Thạnh Mỹ.
Cùng nhiều phần quà cho gia đình và học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Nam Giang.